Từng giữ trọng trách là tư lệnh quân tình nguyện Việt Nam tại Campuchia, Đại tướng.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của đất nước Chùa Tháp.
Phóng viên báo Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với giáo sư Kamathun, trưởng khoa luật quốc tế và ngoại giao.
Thuộc Học viện Quan hệ Quốc tế, Viện Hàn lâm Hoàng gia Campuchia về hoạt động của nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Trong công cuộc giải phóng nhân dân Campuchia khỏi họa diệt chủng.
Thưa giáo sư đánh giá thế nào về vai trò của Đại tướng Lê Đức Anh đối với cách mạng Campuchia?
Là người nghiên cứu về quan hệ Campuchia và Việt Nam, tôi có thể nói nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh là một vị anh hùng.
Người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Sự đóng góp quan trọng của Đại tướng Lê Đức Anh trong sự nghiệp giúp cách mạng Campuchia được thể hiện trong giai đoạn.
Quân đội và nhân dân Việt Nam giúp người dân Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng từ năm 1995.
Khi ấy, đại tướng đã tích cực giúp cách mạng Campuchia xây dựng lực lượng.
Chuẩn bị cho cuộc chiến đấu chống lại chế độ diệt chủng.
Khi thời cơ chín muồi, quân tình nguyện Việt Nam phối hợp với mặt trận đoàn kết dân tộc cứu nước Campuchia.
Tiến hành đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot với chiến thắng lịch sử ngày 7 tháng 1 năm 1979.
Tuy nhiên, sau ngày 7 tháng 1 năm 1979, bộ máy của Khmer Đỏ vẫn chưa tan rã hoàn toàn.
Bộ đội tình nguyện Việt Nam dưới sự chỉ huy của Đại tướng Lê Đức Anh. ក្នុង ច ន្លោះ នោះនៅឆ្នាំ 1970
Đã ở lại để bảo vệ chính phủ còn non trẻ và tính mạng của nhân dân Campuchia.
Cùng với đó, bộ đội Việt Nam đã tích cực giúp nhân dân Campuchia xây dựng lại đất nước bị chiến tranh và nạn diệt chủng tàn phá.
Các nhà lãnh đạo Campuchia luôn đánh giá cao và có tình cảm tốt đẹp với Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Xin giáo sư cho biết thêm về khía cạnh này.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen luôn đề cao vai trò của các nhà lãnh đạo.
Đã có công giải phóng dân tộc và đất nước.
Trong những chuyến thăm Việt Nam hay về thăm lại căn cứ địa cách mạng trên con đường cứu nước.
Người đứng đầu chính phủ Hoàng gia Campuchia và phu nhân thường đến thăm và gửi lời thăm hỏi sức khỏe nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Bên cạnh đó, Đại tướng Lê Đức Anh cũng là một người thường chia sẻ kinh nghiệm chỉ huy quân đội với Thủ tướng Hun Sen.
Những kỷ niệm đó luôn được Thủ tướng Hun Sen trân trọng trong suốt sự nghiệp chiến đấu đánh đổ chế độ diệt chủng.
Cũng như trong quá trình lãnh đạo nhân dân Campuchia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xin cảm ơn giáo sư.